Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp gây mưa có trục qua khu vực Bắc Bộ.
Kết hợp với vùng xoáy thấp trên mực 5.000 m.
Nên đêm qua và sáng ngày hôm nay.
Các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc có mưa rào và rông.
Có nơi có mưa vừa mưa to.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Hình thế này tiếp tục tồn tại.
nên mưa rông vẫn lặp lại tại các khu vực trên.
Thời điểm mưa tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 50 mm.
Có nơi còn trên 100 mm.
Người dân cần hết sức đề cao cảnh giác với hiện tượng.
Như là lũ quét, sạt lở đất gây nguy hiểm khi lưu thông.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày.
Chỉ phổ biến trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lui xuống khu vực Trung Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Nghệ An.
Chiều tối thì có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày trời nắng.
Với mức nhiệt giao động là từ 25 đến 34 độ.
Còn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận.
Có nắng nóng.
Với mức nhiệt đạt ngưỡng là từ 26 đến 33.

Có nơi còn cao hơn và có nắng nóng gai gắt.
Về chiều tối thì có nơi có mưa.
Với lượng không quá nhiều.
Nhưng vẫn cần đề phòng có tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ chỉ chịu ảnh hưởng.
Của đới gió Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Nên mưa sẽ có xu hướng giảm.
Chỉ còn xảy ra lác đác vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày trời có nắng.
Với nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
Tại Tây Nguyên, giao động là từ 21 cho đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 25 đến 34 độ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Có lúc cấp.
5, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Nhiệt độ là từ 26 đến 34 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, biển động.
Nhiệt độ là từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có lúc có mưa rào.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.